Quận Bình Thạnh, thành phố Hồ Chí Minh vào sáng ngày hôm nay. Bước đầu nạn nhân tử vong được xác định là anh Trương Minh Hiệp, 19 tuổi, người sống tại căn nhà xảy ra hỏa hoạn. Ngoài ra, nhiều tài sản cũng bị thiêu rụi. Khi xảy ra đám cháy, người dân cũng đã dùng bình chữa cháy mini, nước để ứng cứu tại chỗ nhưng bất thành.
Ngọn lửa bùng phát mạnh, nhanh chóng bao trùm cả căn nhà, cột khói bốc cao, cháy lan sang nhà bên cạnh.
Nhận được tin báo, cảnh sát phòng cháy chữa cháy quận Bình Thạnh đã nhanh chóng có mặt cùng nhiều xe chữa cháy.
Hàng chục chiến sĩ đến hiện trường tiến hành dập lửa. Hơn 30 phút nỗ lực phun nước dập lửa, ngọn lửa cơ bản được khống chế.
Nguyên nhân của vụ cháy đang được cơ quan chức năng điều tra làm rõ.
Một vụ việc đau lòng vừa mới xảy ra vào sáng ngày hôm nay tại Hà Nội.
Một nam thanh niên điều khiển xe máy qua cầu Chương Dương bất ngờ ngã xe và rơi thẳng xuống chân cầu và tử vong.
Sự việc trên xảy ra vào khoảng gần 1 giờ sáng nay ngày 2 tháng 1 tại khu vực cầu Chương Dương, quận Hoàn Kiếm, thành phố Hà Nội.
Địa điểm nạn nhân rơi xuống được xác định là trước cửa số nhà 44 ngõ 61 đường Nguyễn Khiết.
Hiện công an đang điều tra làm rõ vụ việc do nạn nhân tự ngã hay va chạm giao thông.
Vụ tai nạn giao thông làm chết 33 người, bị thương 22 người, tất cả là tai nạn giao thông đường bộ.
Đây là thống kê của cả nước về tai nạn giao thông trong ngày đầu năm mới 2017.
Đối với công tác tuần tra kiểm soát đảm bảo trật tự an toàn giao thông của các địa phương.
Theo số liệu thống kê cho thấy, cảnh sát giao thông đường bộ các địa phương đã kiểm tra.
Xử lý gần 2.454 trường hợp vi phạm trật tự an toàn giao thông, nộp kho bạc nhà nước 2,3 tỷ đồng.
Tạm giữ 11 xe ô tô, tước 198 giấy phép lái xe.
Tiếp tục với những tin tức an ninh trật tự, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện U Minh Thượng.
Tỉnh Kiên Giang cho biết đơn vị đã bắt tạm giam đối tượng Đặng Văn Thắng.
Trú tại xã An Minh Bắc, huyện U Minh Thượng về tội cố ý gây thương tích.
trước đó vào khoảng mười sáu h
16 h ngày 13 tháng 9, do có mâu thuẫn từ trước nên Thắng cùng anh trai đi xe máy đến nhà anh Tô Vũ Bảo.
Chú cùng ấp để gây sự thì được ông Tô Thanh Út, anh Võ Quốc Cường và Đặng Văn Hoàng ở cùng xóm can ngăn.
Thế vậy Thắng đã dùng khúc cây đánh nhiều vào đầu tay ông Út, anh Hoàng và anh Cường.
Hậu quả làm ông Út bị thương nặng với tỷ lệ 11.
Trong khi đó, Trần Tiểu Long trú tại huyện Trần Văn Thời, tỉnh Cà Mau.
Đối tượng truy nã nguy hiểm về tội cố ý gây thương tích vừa bị bắt giữ.
Khi đang trốn tại tỉnh Phú Quốc, Kiên Giang.
Ngày 16 tháng 1, do có mâu thuẫn với anh Nguyễn Huynh Đệ, chú cùng địa phương, Trần Tiểu Long.
Cùng Ngô Văn Hóa đã dùng hung khí chém bị thương nạn nhân mang thương tích 21%.
Ngày 18 tháng 8, Tòa án Nhân dân huyện Trần Văn Thời tuyên án Trần Tiểu Long 3 năm 6 tháng tù giam.
Trong thời gian tại ngoại để chờ kháng án, đối tượng Long đã bỏ trốn khỏi địa phương.
Tội phạm trộm cắp sẽ gia tăng hoạt động.
Chúng lợi dụng sự sơ hở, sự thiếu cảnh giác của người dân để thực hiện hành vi trộm cắp.
Bất kể ngày hay đêm.
Chính vì vậy, để không trở thành nạn nhân của các đối tượng trộm cắp.
Bên cạnh sự tuần tra kiểm soát của lực lượng công an.
Thì mỗi quý vị cần cẩn trọng trong việc bảo quản tài sản của chính mình.
Những ngày qua, Công an huyện Tư Nghĩa phối hợp với đơn vị liên quan đã triệt phá.
Nhiều nhóm trộm cắp tài sản.
Điển hình là nhóm trộm gồm Võ Tấn Hoàng, Phạm Viết Quyền và Bùi Thái Thịnh.
Đều ở xã Nghĩa Thắng, huyện Tư Nghĩa, đã gây ra 15 vụ trộm cắp tài sản.
Với thủ đoạn là đột nhập vào nhà dân lấy trộm vàng, tiền, máy vi tính, xe đạp.
Tổng giá trị tài sản trên 70 triệu đồng.
Số tài sản trộm được, các đối tượng đã đem bán lấy tiền tiêu xài cá nhân.
Bắt đầu chị mới chạy vô, chị ái thử ra kêu thằng kia, kêu thấy đứa này đi ngõ sao không mà nó lấy tiền của cô. Cái thằng cô nó mới vô nó kêu thôi coi thử lại, hồi cô mới vô bóp tiền thì nó mất cái 8 triệu bạc. Theo số liệu thống kê của Công an tỉnh Quảng Ngãi, thời gian cuối năm 2000.
Trên địa bàn tỉnh xảy ra hàng chục vụ trộm cắp tài sản, gây thiệt hại hàng trăm triệu đồng.
Thủ đoạn gây án của bọn tội phạm này vô cùng đa dạng.
Chúng có thể bẻ khóa, cậy cửa, đột nhập hoặc lẻn vào nhà khi không khóa cửa để trộm.
Các tài sản mà bọn trộm cắp nhắm đến chủ yếu là tiền, vàng và xe mô tô.
Công ty doanh nghiệp với một số cơ quan là không có hợp đồng những cái số mà bảo vệ trông coi tài sản vào ban đêm.
Cho nên rất dễ sơ hở để cho cái đối tượng mà nó đột nhập vào để mà lấy trộm tài sản.
Tài sản các cái cơ quan doanh nghiệp, mà nhất là cái cơ quan mà có cái tài sản lớn.
Đã xảy ra mất thì nó tài sản rất là nhiều, tương đối là trị giá là khoảng là 500-700 triệu.
Vào thời điểm cuối năm.
Tình hình hoạt động của các loại tội phạm ngày càng diễn biến phức tạp và có chiều hướng gia tăng.
Trong đó nổi lên là tội phạm trộm cắp tài sản với những phương thức và thủ đoạn khác nhau.
Tình trạng trên đã làm ảnh hưởng rất lớn đến trật tự xã hội, gây tâm lý bất an trong nhân dân.
Để phòng ngừa đấu tranh có hiệu quả với tội phạm trộm cắp tài sản.
Lực lượng công an đã có nhiều biện pháp đẩy mạnh công tác tuyên truyền.
Về các phương thức, thủ đoạn hoạt động của các loại tội phạm. Số bà con muốn đi khi làm ăn ra đồng hoặc đi đâu xa thì gửi gắm lại những người xung quanh ở gần, nếu phát hiện người lạ thì đến xem thử, hỏi thử người ta đến mục đích làm gì. Nếu phát hiện người mà là mẹt có dấu hiệu vi phạm pháp luật trộm cắp thì trực tiếp báo cho gia đình và báo cho cơ quan công an phối hợp để điều tra, để xử lý theo quy định pháp luật.
Để tránh trở thành nạn nhân của các loại tội phạm này vào dịp giáp Tết.
Người dân cần nêu cao cảnh giác, chủ động bảo vệ tài sản của mình.
Tích cực tham gia phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc ở địa phương.
Mạnh dạn tố giác, tham gia truy bắt tội phạm khi phát hiện.
Nơi mà các đối tượng thù địch, bọn phản động ra sức hoạt động chống phá Đảng và nhà nước ta.
Thời gian qua, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh Gia Lai đã chủ động phối hợp với các lực lượng.
Triệt phá bắt giữ nhiều đối tượng, hàng trăm cơ sở của các đối tượng phản động.
Điều này đã góp phần đảm bảo an ninh quốc gia, trật tự an toàn xã hội vào cuộc sống bình yên của người dân.
Sau đây sẽ là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân.
Hàng trăm đối tượng chủ mưu cầm đầu tham gia vào các tổ chức phản động Phun Rô đã bị bắt giữ.
Hàng trăm cơ sở ngầm Phun Rô bị vô hiệu hóa.
Nhiều khung tổ chức Phun Rô, Tin lành Đề Ga bị phá rã.
Những chiến công trong năm qua của Công an tỉnh Gia Lai đã góp phần ổn định tình hình trên địa bàn tỉnh.
Với chức năng nhiệm vụ của cơ quan an ninh điều tra đã tham mưu cho ban giám đốc đấu tranh nhiều chuyên án lớn.
Bắt xử lý được các đối tượng chủ mưu cầm đầu.
Ngoài vấn đề xử lý nghiêm trước pháp luật thì đã lấy lợi ích quốc gia dân tộc là trên hết.
Với sợi chỉ đó thì cơ quan an ninh điều tra đã cảm hóa, giáo dục.
Nhiều con người lầm đường lạc lối bị nghe theo.
Trong những năm gần đây, bọn phản động Phun Rô lợi dụng hoạt động của tà đạo Hà Mòn để tập hợp lực lượng.
Kích động chống phá, gây chia rẽ khối đại đoàn kết dân tộc, ảnh hưởng đến an ninh trật tự.
Với quyết tâm xóa bỏ tà đạo Hà Mòn, từ năm 2012 đến nay, cơ quan an ninh điều tra đã phối hợp bắt.
Khởi tố điều tra nhiều vụ án với hàng chục bị can về tội phá hoại chính sách đoàn kết.
Làm thất bại âm mưu thành lập cái gọi là nhà nước riêng của người dân tộc thiểu số ở Tây Nguyên. Quán triệt tinh thần chỉ đạo, lực lượng an ninh điều tra công an tỉnh đã chấp hành nghiêm túc về pháp luật trong.
Việc điều tra xử lý các loại tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia, đấu tranh hàng chục chuyên án, xử lý hàng chục đối tượng đã góp phần quan trọng trong việc đảm bảo giữ gìn an ninh trật tự trên địa bàn. Với sự giúp đỡ của quần chúng nhân dân, lực lượng an ninh điều tra Công an tỉnh Gia Lai đã vượt qua khó khăn.
Quyết tâm đấu tranh trấn áp các loại tội phạm xâm phạm an ninh quốc gia, giữ gìn trật tự an toàn xã hội. Trong phần cuối của bản tin, mời quý vị và các bạn cùng theo dõi về những thông tin truy nã tội.
Dự báo thời tiết. Thưa quý vị, các đồng chí và các bạn, tội cướp tài sản quy định tại Điều 133 Bộ Luật Hình sự năm 1999 được hiểu là hành vi dùng vũ lực, đe dọa dùng vũ lực ngay tức khắc hoặc có hành vi khác làm cho người bị tấn công lâm vào tình trạng không thể chống cự được nhằm chiếm đoạt tài sản.
Hai đối tượng Phạm Đình Cầm và Nguyễn Văn Lĩnh đều thường trú tại tỉnh Nghệ An và cùng bị truy nã về tội cướp tài sản.
Theo quyết định truy nã của trại giam số 3 Tổng cục 8 Bộ Công an.
Trong đó đối tượng Phạm Đình Cầm sinh năm 1960 và có hộ khẩu thường trú tại xã Hưng Tây, huyện Hưng Nguyên.
Còn đối tượng Nguyễn Văn Lĩnh sinh năm 1963 và có hộ khẩu thường trú tại xã Nghĩa Khánh, huyện Nghĩa Đàn.
Cũng phạm tội cướp tài sản thì đối tượng Bế Thị Tư sinh năm 1981, trú tại xóm Nghè, xã Xuân Phương, huyện Yên Thế, tỉnh Bắc Giang.
Đã bị cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Thái Nguyên ra quyết định truy nã số 42 ngày 30 tháng 10 năm 2006.
Chúng tôi luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện hoặc có liên quan đến các đối tượng trên. Quý vị nếu như.
Có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng của Cục Cảnh sát truy nã tội phạm Bộ Công an 069 232 1667 hoặc 0946 314 429 hoặc công an nơi gần nhất.
Quý vị sẽ được bảo mật thông tin cá nhân khi cung cấp thông tin đối tượng truy nã cho chúng tôi và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Mọi hành động bao che, chứa chấp các đối tượng sẽ bị xử lý nghiêm theo quy định của pháp luật.
Và để đảm bảo an toàn, hết sức lưu ý quý vị tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hoặc bắt giữ các đối tượng khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Việc đầu tiên của năm mới 2017, thời tiết nhìn chung cũng tương đối thuận lợi cho các hoạt động sinh hoạt thường nhật của người dân miền Bắc. Tại các tỉnh phía Tây Bắc Bộ, trong 3 ngày tới, trời tiếp tục nhiều mây, có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có dông. Trời rét trong ngày mùng 3 với mức nhiệt độ ngày đêm chỉ dao động từ 15 đến 23 độ. Các tỉnh phía Đông Bắc Bộ trong hôm nay và ngày mai, do khối không khí lạnh suy yếu chậm và lệch dần ra phía biển nên trời duy trì tình trạng nhiều mây, độ ẩm cao.
Vào buổi sáng sớm, đôi lúc xuất hiện mưa nhỏ và sương mù nhẹ, nhiệt độ trong ngày phổ biến dao động từ 16 đến 23 độ, sau đó tăng dần từ ngày mùng 4 và ngày mùng 5, trời chỉ còn rét về đêm và sáng.
Các tỉnh từ Thanh Hóa đến Thừa Thiên Huế trong những ngày tới do sự lệch đông của không khí lạnh nên tại đây trời cũng nhiều mây vào ngày mai.
Vào sáng sớm, sương mù xuất hiện và có mưa nhỏ gây giảm tầm nhìn xa.
Sau đó từ ngày mùng 4, trời phổ biến là mây thay đổi, hửng nắng nhẹ, nên nhiệt độ nhích dần từng ngày, dao động trong khoảng từ 18 đến 27 độ.
Còn tại các tỉnh từ Đà Nẵng kéo dài đến Khánh Hòa, trong 3 ngày tới, mưa sẽ chỉ còn ở diện rải rác trong ngày mai, sau đó giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Ngày có nắng và nền nhiệt độ tăng dần trở lại nên thời tiết sẽ ủng hộ hơn cho công việc khơi thông cống rãnh.
Chăm sóc cây trồng và rau màu.
Nhiệt độ trưa chiều tại đây dao động trong khoảng từ 25 đến 27 độ và cao hơn từ 2 đến 3 độ đối với khu vực Ninh Thuận, Bình Thuận.
Tây Nguyên vào ngày mai, đêm và sáng nhiều mây, có mưa rào rải rác và có nơi có rông ở phía bắc của khu vực.
Sang đến ngày mùng 4 và ngày mùng 5, trời chuyển sang có mưa vài nơi, ngày nắng với mức nhiệt độ ngày đêm dao động từ 18 đến 29 độ.
Đến với Nam Bộ, trong thời đoạn từ 3 đến 5 ngày tới.
Thời tiết tại đây tương đối là ổn định, ban ngày trời hầu như không mưa và có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày sẽ giao động từ 30 đến 33 độ.
Thời tiết nhìn chung tương đối thuận lợi cho các hoạt động sản xuất nông nghiệp, chăm sóc cây trồng vật nuôi, phục vụ cho dịp Tết âm lịch đang đến gần.
Những thông tin vừa rồi cũng đã kết thúc bản tin 113 online ngày hôm nay của truyền hình Công an Nhân dân.